Tại Hội trường Bộ Quốc phòng, Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng tổ chức hội nghị quân chính toàn quân năm 2000.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có các đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương.
Thượng tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị.
Các đồng chí Thủ trưởng Bộ Quốc phòng, đại biểu lãnh đạo các ban, bộ ngành trung ương, thủ trưởng các cơ quan, đơn vị trực thuộc Bộ Quốc phòng.
Năm 2018, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã lãnh đạo chỉ đạo toàn quân triển khai toàn diện các nhiệm vụ.
Trong đó, tập trung đột phá thực hiện 8 nhiệm vụ trọng tâm, tạo bước chuyển biến mạnh mẽ trên các mặt công tác.
Nổi bật là thường xuyên nắm chắc, đánh giá, dự báo đúng tình hình, chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Có đối sách xử lý kịp thời hiệu quả các tình huống, không để bị động bất ngờ.
Tiếp tục xây dựng hoàn thiện đường lối pháp luật về quân sự quốc phòng, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc cả trước mắt và lâu dài.
Trình Bộ Chính trị ban hành chiến lược quốc phòng quân sự, chiến lược bảo vệ Tổ quốc trên không gian mạng và chiến lược bảo vệ biên giới quốc gia.
Thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp nâng cao chất lượng tổng hợp, sức mạnh chiến đấu của quân đội được nâng lên.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, duy trì nghiêm chế độ sẵn sàng chiến đấu.
Đổi mới nâng cao chất lượng huấn luyện, diễn tập, giáo dục đào tạo, xây dựng cơ quan đơn vị vững mạnh toàn diện, mẫu mực tiêu biểu.
Nền nếp chính quy có nhiều chuyển biến tích cực.
Năm 2019, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tiếp tục tập trung chỉ đạo, đánh giá chính xác, dự báo đúng tình hình.
Chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước, có đối sách xử lý thắng lợi các tình huống, không để bị động bất ngờ.
Nhất là trên các hướng chiến lược, địa bàn chiến lược. Phối hợp với các ban bộ ngành trung ương giúp Ban Bí thư tổ chức tốt hội nghị toàn quốc. Quán.
Triệt triển khai các chiến lược về quốc phòng an ninh, nghiên cứu đề xuất cụ thể hóa.
Hoàn thiện cơ chế chính sách pháp luật để triển khai có hiệu quả các chiến lược trong tình hình mới.
Đẩy mạnh nghiên cứu sản xuất, sửa chữa, cải tiến, đồng bộ vũ khí trang bị kỹ thuật và cuộc vận động.
Quản lý khai thác vũ khí trang bị tốt, bền, an toàn, tiết kiệm và an toàn giao thông.
Bảo đảm tốt công tác kỹ thuật cho các nhiệm vụ, triển khai thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ khoa học kỹ thuật công nghệ trọng điểm.
Các chương trình đề án xây dựng, kiện toàn phát triển ngành cơ yếu, phục vụ tốt yêu cầu lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước và quân đội.